Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh không thuận lợi cho việc di chuyển, lượng mưa sẽ giảm, tuy nhiên thì ngập úng vẫn có thể xảy ra do triều cường.
Đây là đợt triều cường cao đầu tiên trong năm nay và khả năng với mực nước cao như vậy thì một số tuyến đường tại đây sẽ rơi vào tình trạng ngập nặng.
Một số tỉnh thành tại miền Trung Tây Nguyên dự báo hôm nay tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, kèm theo cảnh báo lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt.
Còn tại Bắc Bộ thì chỉ riêng vùng đồng bằng Trung Du, mưa chỉ xảy ra cục bộ, thời tiết chủ đạo là nắng nhiều, oi nóng với mức nhiệt từ 32 đến 34 độ C.
Ở vùng miền núi phía Bắc thì cũng cảnh báo mưa lớn kèm theo hiện tượng thời tiết nguy hiểm, người dân cần phải lưu ý đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.

hẹn gặp lại
hẹn gặp lại